Từ nguồn vốn 50 tỷ đồng do Thành ủy, chính quyền và nhân dân tp Hồ Chí Minh hỗ trợ.
Tỉnh Lai Châu đang tích cực hỗ trợ đồng bào các dân tộc nơi biên ải Mường Tè.
Ổn định cuộc sống, vươn lên phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững.
Hiện tại các lực lượng thực hiện đề án 245 tỉnh Lai Châu đang ngày đêm vượt qua những khó khăn thách thức.
Để đẩy nhanh tiến độ hoàn thành gần 1.000 ngôi nhà cho những hộ dân tộc khó khăn vùng biên giới này.